Tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và đồng chí Bun Thong Chit Mạ Ni, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Kiểm tra Trung ương.
Tổng Thanh tra Chính phủ Lào đã chủ trì hội đàm, trao đổi kinh nghiệm về công tác giám sát phòng chống tham nhũng.
Giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Tại cuộc họp, hai bên đã thông tin tình hình phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cùng kết quả kiểm tra giám sát, thanh tra phòng chống tham nhũng tại hai đảng, hai nhà nước.
Đồng thời thống nhất về các phương hướng biện pháp, tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước nói chung.
Và giữa Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng, Thanh tra Chính phủ Việt Nam.
Với Ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào nói riêng.
hai bên mong muốn tiếp tục thực hiện tốt cơ chế hợp tác giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tăng cường giao lưu trao đổi kinh nghiệm về công tác kiểm tra giám sát.
Phòng chống tham nhũng và công tác xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra.